Ngày 5 tháng 1, Thanh tra Bộ Y tế cho biết, thời gian tới Bộ Y tế sẽ thanh tra toàn diện về an toàn thực phẩm đối với một số công ty sản xuất nước mắm.
Trong đó có hai nhà sản xuất nước mắm vào loại lớn nhất hiện nay ở Việt Nam.
Thanh tra Bộ Y tế khẳng định đây là đợt thanh tra theo kế hoạch nằm trong chương trình thanh tra năm 2017 đã được lãnh đạo Bộ Y tế phê duyệt.
Dự kiến đợt thanh tra này bắt đầu từ sau Tết Nguyên đán.
Theo Tổng cục Thống kê, mỗi năm người dân Việt Nam tiêu thụ hơn 200 triệu lít nước mắm với tổng doanh thu gần 7.500 tỷ đồng.
Đồng thời, thanh tra Bộ cũng cho biết, năm 2017, thanh tra Bộ Y tế cũng sẽ thanh tra toàn diện một số cơ sở sản xuất thực phẩm chức năng lớn.
Trước đó, trong năm 2016, Bộ Y tế đã thanh tra theo kế hoạch toàn diện 4 công ty sản xuất nước giải khát lớn.
Phát hiện ra một số tồn tại và xử phạt các hành vi vi phạm lên tới trên 6 tỷ đồng.
Đồng thời buộc thu hồi và tiến hành tiêu hủy nhiều sản phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.